Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước luôn mơ ước đến một ngày sẽ có điện lưới quốc gia để sử dụng.
Đến nay, mơ ước đó đã trở thành sự thật, điện đã thắp sáng Papec, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ấp Papec những ngày đầu tiên khi được nguồn điện lưới quốc gia thắp sáng.
Ngay sau khi lắp đặt hệ thống điện xong, gia đình anh Hưng đã có thể nấu cơm bằng nồi cơm điện.
Thay cho nấu bằng nồi nhôm trên bếp ga như trước.
Anh chị cũng mua sắm thêm nhiều thiết bị điện phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Có thể xem TV thoải mái mà không cần phải lo hết ắc quy. Thì cuộc sống ở chúng tôi đó thì.
Là được là có điện sử dụng để tưới tắm cà phê, rồi có thể là phát triển nhiều mặt cây cối, chuyển đổi những cái mô hình tốt hơn. Bữa nay là ngày đầu tiên vậy thôi. Để xài. Rất là vui sướng.
Tại vì trong rừng sâu mà có điện là bà con rất là vui vẻ.
Dân ra bếp này mà nghe có điện là mừng lắm.
Khu dân cư ấp Papec có tới 60 hộ nghèo và hàng trăm hectare điều, cà phê, cao su.
Đang trong thời kỳ sinh trưởng và cho thu hoạch.
Do đó, việc không có điện đã khiến đời sống người dân trở nên khó khăn hơn.
Nhu cầu về thông tin liên lạc, giải trí của người dân đều bị hạn chế.
Giờ đây, có điện, cuộc sống của người dân ấp Ba Pách chắc chắn sẽ bớt đi phần nào vất vả.
Lũ trẻ sẽ được ngồi học dưới ánh sáng của điện.
Những vườn tiêu, vườn cà phê sẽ được tưới đầy đủ hơn.
Kinh tế gia đình cũng từ đó mà khấm khá lên. Quan trọng nhất của cái cơ sở ở đây là cái điện, ánh sáng. Từ cái trường học mà cái về nói về cái văn hóa thì trẻ em ban đêm thì đốt cái đèn dầu.

Đến thời điểm hiện nay đã có gần 100 hộ dân có điện.
Những gia đình còn lại đang được lắp đặt thiết bị để được đóng điện trong thời gian tới.